Tại thôn Cao Thanh, xã Nông Hạ, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn vừa xảy ra vụ dùng súng săn tự chế.
Truy sát khiến một người chết và một người bị thương.
Theo đó, trong lúc chơi bài, do xảy ra mâu thuẫn nên Hà Duy Tuyết, sinh năm 1960.
Trú tại thôn Cao Thanh, xã Nông Hạ, huyện Chợ Mới, tỉnh Bắc Kạn.
Đã lấy cây súng săn tự chế cất trong nhà bắn một nhát vào bảo vai ông Vũ Đình Bảy.
sinh năm 1972, trú cùng thôn, khiến ông Bảy bị thương phải đi cấp cứu.
Sau đó Hà Duy Tuyết chạy qua nhà em rể là Hà Văn Thọ, sinh năm 1973.
Cùng chú tại thôn Cao Thanh, bắn một nhát vào người Thọ, khiến cho Thọ tử vong tại chỗ.
Được biết, giữa Tuyết và Thọ trước đó có xảy ra tranh chấp đất đai.
Sau đó Hà Duy Tuyết đã ra đầu thú. Cơ quan công an thu giữ tại hiện trường một khẩu súng săn tự chế. Chia nhầm lượt thế là ông Tuyết ông ấy bản cồ lên là chưa xấu chưa đều, thế là.
Hai ông chửi bới nhau thế là lôi kéo nhau ra kia. Thế thì yên yên rồi, nhưng về về thì một lúc một tí thì về đều vác cái súng ra làm đòm cái. Vợ mình đang ngủ ở nhà đấy dậy và cái gì thế, thế là nó xảy ra sự việc. Ngay sau khi sự việc xảy ra, lực lượng chức năng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi và điều tra làm rõ vụ việc.
Sau khi tiếp nhận thông tin thì cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Chợ Mới đã phối hợp với công an xã Nông Hạ.
Tổ chức là đưa người bị bắn là đi cấp cứu.
Rồi là tổ chức bảo vệ hiện trường.
Cứ cái tính chất cái vụ việc là có tính chất là án giết người.
Chúng tôi đã chuyển hồ sơ vụ việc và đối tượng cũng như các vật chứng là cho cơ quan điều tra công an tỉnh giải quyết theo thẩm quyền.
Hiện nguyên nhân vụ việc đang được các cơ quan chức năng tiếp tục điều tra làm rõ.